Bắt đầu từ ngày 10 tháng 4, thủ đô Jakarta của Indonesia sẽ thắt chặt các biện pháp.
Nhằm hạn chế người dân đi lại sau khi được chính phủ cho phép.
Động thái được cho là nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19.
Theo thông báo của chính quyền thủ đô Jakarta, thành phố đã triển khai các biện pháp.
Giãn cách xã hội quy mô lớn. Với sự cho phép của chính phủ, các biện pháp này.
Trở thành ràng buộc về mặt pháp lý đối với mọi người dân.
Các hạn chế xã hội quy mô lớn sẽ cấm người dân thủ đô tụ tập trên 5 người.
Giảm 50 công suất phục vụ và hạn chế thời gian hoạt động của các phương tiện.
Giao thông công cộng từ 6 giờ đến 18 giờ hàng ngày.
Trong khi đó, các phương tiện cá nhân vẫn được phép ra vào khu vực thủ đô.
Song, số lượng người trên mỗi xe sẽ bị hạn chế.
Ngoài ra, chính quyền Jakarta sẽ có biện pháp hỗ trợ đối với những người thu nhập thấp.
Bị ảnh hưởng bởi chính sách này.